Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai tại Bắc Bộ vẫn duy trì rét đậm rét hại với mức nhiệt giao động trong khoảng 9 đến 16 độ.
Vùng núi cao có thể xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Tuy nhiên, đợt rét đậm rét hại này sẽ kết thúc khi chiều tối mai không khí lạnh sẽ dần suy yếu và lệch đông.
Nên nền nhiệt có xu hướng tăng dần, rét đậm thu hẹp lại chỉ còn ở vùng núi cao.
Lui xuống miền Trung, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa nhỏ vài nơi.
Nền nhiệt ở trong ngưỡng rét đậm rét hại với nền nhiệt giao động từ 12 đến 20 độ.
Phần phía Bắc trời rét đậm, rét hại.
Phía Nam đèo Hải Vân, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên có mưa rào rải rác với nền nhiệt giao động từ 19 đến 27 độ.
Phần còn lại không mưa với mức nhiệt cao hơn từ khoảng 2 đến 3 độ.
Sang ở phía Nam vẫn trong thời kỳ mùa khô.
Nên cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đều phổ biến ngày nắng nhiều.
Với nền nhiệt tại Tây Nguyên giao động từ 16 đến 29 độ.
Tại Nam Bộ từ 22 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Đến với những thông tin thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 21 đến 26 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 5 có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Riêng phía Tây cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa, mưa nhỏ.
gió đông bắc cấp hai ba trời rét hại nhiệt độ từ mười mười bốn độ